Khi các nhà khảo cổ đào sâu dưới nền tháp cũ, họ đã tìm ra những tầng gạch nung cổ và họ đã bàn.
Hoàng khi kết quả nghiên cứu cho thấy những tầng gạch cổ này thuộc về nền văn hóa Óc Eo của vương.
Quốc Phù Nam đã tồn tại và phát triển ở vùng đất này cách nay hơn 1.500 năm. Ta có thể thấy địa
Danh Tháp Mười không chỉ là một hình tượng về một vùng đất đầu tiên in dấu chân lưu dân đi mở.
Cõi, mà còn là một hình bóng ngàn năm, cho thấy nơi đây chính là một trung tâm sinh.
Hoạt, văn hóa, tín ngưỡng và kinh tế của người xưa cách nay hơn 15 thế kỷ.
Qua khảo sát ba loại hình khảo cổ cơ bản di chỉ cư trú, di tích kiến trúc và di tích mộ táng những
Ngôi đền được xây bằng gạch nung với quy mô rất lớn. Các nhà khảo cổ đã đi đến kết luận nơi đây đã.
Từng là một trung tâm tín ngưỡng, văn hóa quan trọng, một địa bàn tập trung cư dân sầm uất của vương quốc Phù Nam.
Trong suốt gần 10 thế kỷ, không chỉ của vùng Đồng Tháp Mười mà còn là trung tâm của cả đồng bằng sông Cửu Long.
Qua lời thuyết minh, chúng tôi có thể hình dung một quá trình tụ cư.
Hoạt động kinh tế, văn hóa và tôn giáo của người xưa.
Chúng tôi như chạm tay vào quá khứ ngàn năm, quá khứ của một thời hoàng kim rực rỡ với.
Đền đài, thành quách và cả cảng thị nhộn nhịp của nền văn hóa Óc Eo.
Một thời gian bóng khắp khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mầm sống nơi này chưa bao giờ ngưng nghỉ, cương trực giữa trời đất.
Vươn lên trong nghịch cảnh để khuất phục thiên nhiên chính là.
Giữa khu di tích Gò Tháp rộng đến hơn 300 hecta, dường như với chúng tôi.
Đi đến đâu cũng có thể bắt gặp những trầm tích quần thể dày đặc của gò.
Tháp, mộ chứa đựng nhiều giá trị văn hóa, lịch sử vô cùng độc đáo.
Trong các loại hình văn hóa Óc Eo ở Gò Tháp.
Có rất nhiều sản phẩm xây dựng của người xưa như gỗ, gốm đá rất phong phú và đa dạng.
Nhưng gạch nung là vật liệu xây dựng chủ yếu, với kích cỡ lớn và trung bình.
Ta có thể thấy gạch nung ở khắp nơi, trên gò, trên nền tháp, nơi đồng ruộng, cục nguyên, cục dở ngổn ngang.
Cho thấy khu vực này, cho dù đầm lầy ngập nước, nhưng đã từng là đại công xưởng chế tác gạch nung của một nền văn hóa.
Thật tuyệt vời, trải qua hơn 1.500 năm, độ lún của nền gạch không đáng kể.
Tuy không thể lấy chất liệu, kỹ thuật cổ điển ngàn năm trước mà so sánh với khoa học kỹ thuật hiện đại như ngày.

Nhưng với chúng tôi, sự trường tồn của người xưa.
Khi xây đền, xây tháp thờ trời Phật, thần thánh, do lòng thành, đức tin toàn tâm, toàn ý được đặt lên hàng đầu.

Bà là người trông coi miếu Bà Chúa Xứ cho biết.
Ngày trước, khi chưa làm đê bao, đến kỳ lễ hội Gò Tháp hay Vía Bà.
Từ chiều ngày 16 tháng 11 âm lịch, trước lễ cúng tế Thiên Hồ Vương và Đốc Binh Kiều.
Hàng ngàn con thuyền lớn nhỏ tụ hội về neo đậu quanh gò tháp.
Tạo ra một hình ảnh hết sức ấn tượng.
Có thuyền đến đây từ Kiên Giang, Cà Mau, Tiền Giang.
Có thể nói, Gò Tháp từ lâu đã là một thánh địa để người đồng bằng tìm đến.
Như một giá trị tâm linh truyền thống.
Trước khi nó được công nhận là khu di tích lịch sử văn hóa đặc biệt cấp quốc gia.
Vì nước quên mình bởi chữ trung, thương dân chi xá chốn sình bùn.
Mấy năm Đồng Tháp danh vang dội.
Cọp rống ngoài truông, cáo hãi hùng.
Nghĩa khí hào hùng đứng lên chống ngoại xâm của hai vị anh hùng dân tộc Thiên Hộ Dương và Đốc Binh Kiều.
Vẫn luôn được người Đồng Tháp tưởng nhớ, ngày đêm nhang khói suốt gần 2 thế kỷ qua.
Sau khi thành Gia Định thất thủ, Nam Kỳ lục tỉnh rơi vào tay quân Pháp.
Quan chánh bát phẩm Thiên Hộ Võ Duy Dương đã chiêu tập nghĩa quân.
Và cùng với Phó tướng Đốc binh Nguyễn Tấn Kiều khởi binh chọn vùng Gò Tháp làm căn cứ địa đánh Pháp.
Từ khu vực Đồng Tháp Mười, nghĩa quân Thiên Hồ Dương và Đốc Binh Kiều đã giương cao ngọn cờ Cần Vương để đánh giặc ngoại xâm.
Hai ông đã dùng chiến thuật du kích để đánh Pháp.
Và mở rộng chiến địa.
Ra khắp một vùng rộng lớn, từ Đồng Tháp đến Hà Tiên, Rạch Giá, làm cho quân Pháp tổn thất rất nặng nề.
Tổ chức lễ giỗ cúng cho hai cụ để nhớ ơn hai cụ. Và tới ngày đó thì khách về đây từ 100.000 lượt khách đến 200.000 lượt khách về đây để cúng bái.
Ngoài ra, những ngày thường ở đây, những thương nhân ở Sài Gòn cũng như là những người dân ở đây.
Người ta để bày tỏ cái lòng thành của mình á, thì họ vẫn đi vô đây thắp hương.
Và thêm đó là có những cái mâm cơm để mà cúng dâng hai cụ.
nơi hồ chí minh nghĩa quân thiên hồ dương đã chương cao ngọt cờ cần dương để đánh pháp
Thờ hai người anh hùng Thiên Hồ Dương và Đốc binh Kiều, là nơi nghỉ ngàn thu của đốc binh Trần Tấn Kiều.
Người dân Gò Tháp đã an táng ông tại đây như một tưởng nhớ người anh hùng vì nghĩa nước xả thân.
Chúng tôi rời Gò Tháp trong ánh nắng chiều của đồng sen lộng gió.
Để tiếp tục hành trình khám phá những điều rất đỗi bình thường.
Như đã từng tồn tại trên mảnh đất này từ ngàn năm qua.
Nhưng với nhiều người.
Thật vô cùng kỳ ảo.